Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính
Đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Việt Nam có 82.380 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Tính từ 18 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.642 ca mắc mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.639 ca trong nước. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn.

Soát dịch COVID-19, bị cáo Vũ Nhật Tân, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Long Khánh tuyên phạt 14 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, vào sáng ngày 22 tháng 7, Tân điều
Xe máy chở bạn khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.

Làm rõ trách nhiệm người đứng đầu trong chỉ đạo thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn. Sự việc này liên quan đến ổ dịch tại thôn Phú Hữu 2, xã Ân Tường Tây, huyện Hoài Ân. Trong thời gian cách ly tại nhà theo quy định, một số thành viên trong gia đình một người dân ở địa phương trên đã đi từ tỉnh Bình Dương về địa phương vào ngày 25 tháng 7 là bệnh nhân số 215843, không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch, đã gặp gỡ tụ tập nhiều người tạo thành ổ dịch lớn khó kiểm soát.
Đến nay đã xác định 26 trường hợp dương tính và 10 trường hợp nghi mắc liên quan đến ổ dịch thôn Phú Hữu 2.
Vi phạm quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19, quán câu lạc bộ Bia Lucky số 69 ngõ Ngô Tất Tố.
Phường số 69 Ngô Tất Tố, phường Kênh Dương, quận Lê Trân vừa bị lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng tiến hành xử lý.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong quán câu lạc bộ bia Lucky do anh Vũ Quốc Khánh làm chủ.
Có 26 người, bao gồm hai nữ và 24 nam, đang chơi bia trên tầng 2 và tầng 3 của quán.
Trong số đó có 7 người là nhân viên của quán, 19 người còn lại là khách đến chơi bia.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 hộp giấy.
Trong đó có chứa 67 hộp nhỏ chứa po.
Hay còn gọi là thuốc lá điện tử chưa qua sử dụng và 26 xe máy các loại.
Bàn giao người và tăng vật cho công an và Ủy ban nhân dân phường Kênh Dương để xử lý.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Xương.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch.
Huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.